Chiều nay ngày 15 tháng 9, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc họp của Bộ Chính trị với Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Cần Thơ để cho ý kiến về việc tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 45, nghị quyết Trung ương của Bộ Chính trị khóa 4, xây dựng và phát triển thành phố Cần Thơ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thay mặt Thường vụ Thành ủy thành phố Cần Thơ, đồng chí Trần Quốc Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy đã báo cáo với Bộ Chính trị kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết số 45 NQTU.
Kể từ khi nghị quyết được ban hành đến nay, Đảng bộ, chính quyền và các tầng lớp nhân dân thành phố Cần Thơ đã nỗ lực quán triệt, tổ chức triển khai thực hiện và đạt được những kết quả quan trọng, tập trung vào 6 nhóm nội dung lớn.
Quy hoạch xây dựng thành phố theo hướng văn minh hiện đại luôn chú trọng bổ sung, điều chỉnh quy hoạch phát triển công nghiệp theo hướng ưu tiên phát triển các ngành, các sản phẩm có giá trị gia tăng lớn, hàm lượng tri thức, khoa học công nghệ cao, ít gây ô nhiễm, lồng ghép công tác bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thành phố cũng đã tận dụng mọi cơ hội, khai thác, phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế để phát triển kinh tế với tốc độ nhanh, bền vững, có hiệu quả và có sức cạnh tranh cao, chuyển dịch nhanh cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp công nghệ cao.
Qua 10 năm, kinh tế của thành phố Cần Thơ tăng trưởng tốc độ bình quân đạt 13,98%. Riêng năm 2015, tổng sản phẩm trên địa bàn tăng gấp 4,2 lần so với năm.
2004. GDP bình quân đầu người tăng gấp 7,7 lần so với năm 2004.
Cần Thơ huy động các nguồn lực để phát triển nhanh kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội và kiến thiết đô thị, kết hợp chặt chẽ phát triển kinh tế xã hội với củng cố quốc phòng an ninh.
Các lĩnh vực giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế, văn hóa đạt được nhiều kết quả tích cực, an sinh xã hội được bảo đảm.
Thành phố cũng đã tiếp tục củng cố tổ chức, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị, nhất là tại cơ sở, làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức Đảng.
Sau khi nghe Thường vụ Thành ủy thành phố Cần Thơ báo cáo, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị đã phát biểu nhiều ý kiến đánh giá về bản báo cáo, phân tích và chỉ ra thêm những điểm cần bổ sung, điều chỉnh, phát huy trong phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp.
Để đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 45 NQTU từ nay đến năm 2020.
Trên cơ sở tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết 45 NQTU và vận dụng sáng tạo nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ lần thứ 13 và các nghị quyết của Trung ương từ nay đến năm 2020, Cần Thơ cần phát huy những kinh nghiệm, thành tích tốt đã đạt được để thực hiện nghị quyết một cách tích cực, quyết liệt và đạt hiệu quả cao hơn.
Phát triển Cần Thơ theo hướng phát huy.
Tối đa các nguồn lực, lợi thế, tìm ra các động lực mới để xây dựng và phát triển thành phố, trở thành thành phố đồng bằng, văn minh, hiện đại, sáng, xanh, sạch, đẹp, một trong những đô thị lớn của cả nước, đóng vai trò trung tâm của vùng trên tất cả các lĩnh vực đời sống xã hội và là động lực thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của toàn vùng.
Nhiều đồng chí Bộ Chính trị mong muốn hôm nay đấy là Cần Thơ đoàn kết mạnh mẽ, vươn lên hơn nữa, quyết liệt hơn, năng.